Ngày 2 tháng 3, dưới sự chủ trì của đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Thường trực Thành ủy đã làm việc với Ban Cán sự Đảng.
Ubnd thành phố và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Báo cáo tại buổi làm việc, Chủ tịch UBND thành phố Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh.
Nguy cơ lây nhiễm tại Hà Nội đã cao hơn khi dịch bệnh đã lan rộng ra nhiều quốc gia.
Nếu dịch bệnh lây lan trên diện rộng, yếu tố quan trọng nhất là công tác tuyên truyền.
Huy động sự tham gia của toàn dân, trong đó thông tin phải cụ thể hơn, công khai minh bạch hơn.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ ghi nhận sự nỗ lực và chủ động vào cuộc từ rất sớm.
Của các cấp ngành của quân dân thủ đô trong phòng chống covid mười chín.
Đặc biệt là khi dịch bệnh bùng phát ở bên ngoài Trung Quốc và lây lan nhanh ở nhiều quốc gia.
Hà Nội cũng sẵn sàng để không bị động kể cả những tình huống xấu nhất xảy ra.
Xác định phòng chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ trọng tâm, đột xuất của thành phố trong giai đoạn hiện nay.
Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ nhấn mạnh đến vai trò của người đứng đầu các cấp ngành trong công tác phòng chống dịch, yêu cầu.
Các địa phương chủ động phòng dịch theo phương châm 4 tại chỗ.
Quan tâm ưu tiên bảo vệ sức khỏe cho người già và trẻ em, người nghèo.
Có giải pháp bảo vệ tuyệt đối sức khỏe của đội ngũ y bác sĩ và nhân viên y tế.